Trong ngày 14 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra giải quyết vụ việc.
Một chiếc ô tô tông liên tiếp hai xe máy, sau đó tông gãy trụ điện trên đường số 6.
Phường Bình Trị Đông B. Nguyên nhân ban đầu được xác định do truy đuổi cướp dẫn đến vụ việc trên.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 6, xe ô tô biển số 51D 76200 do năm tài xế điều khiển.
Chạy trên đường số 6, hướng từ đường số 7 ra đường tỉnh lộ 10.
Khi đến trước chợ Cây Sa Già, quận Bình Tân, thì chiếc xe này tông trúng xe máy.
Do một người đàn ông trung niên cầm lái. Sau đó mất lái lao lên vỉa hè, tông gãy một cột điện.
Bê tông, đâm và liên tiếp vào các vật cứng cùng một xe gắn máy khác dựng trên vỉa trước nhà.
Lúc này tài xế ô tô bung cửa chạy ra hô hoán cướp và nhờ người dân giữ người đàn ông bị truy đuổi.
Theo tài xế ô tô, trước đó được người đàn ông thuê chở hàng hóa. Người này mượn điện thoại tài xế.
Để gọi điện nhưng bất ngờ cầm điện thoại bỏ chạy. Tài xế lái xe ô tô đuổi theo và dẫn đến vụ việc trên.